Thủ tướng Nga Dmitry Medvedev đã tuyên bố từ chức và giải tán chính phủ Liên bang Nga.
Vài tiếng sau khi Tổng thống Vladimir Putin đọc thông điệp liên bang năm 2022.
Thì Thủ tướng Dmitry Medvedev đã tuyên bố từ chức cũng như là giải tán chính phủ Liên bang Nga.
Đơn từ chức thì đã được đưa ra Tổng thống Putin và được chấp thuận.
Hãng thông tấn nhà nước TASS, đài Reuters hay là Sputnik đồng loạt đưa tin.